Tâm lý Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Tại trường, Hương Giang chủ động làm những công việc của mình một cách quen thuộc và tràn đầy tự tin.
Và điều khiến những người thực hiện chương trình cảm thấy ấn tượng là cách thức những người bạn xung quanh và thầy cô giáo ứng xử với Hương Giang.
Không phải là cách giao tiếp thông thường với những người khiếm thị như dắt tay hay nâng đỡ khi đi một quãng đường dài.
Thay vào đó, những người bạn sẽ để Hương Giang tự làm mọi việc và nhìn nhận Hương Giang như bao người mắt sáng bình thường khác.
Những hình ảnh giao tiếp bình thường như vậy thôi, nhưng với Hương Giang, đó là kết quả của quá trình vươn lên đầy kiên cường.
Để được cộng đồng xung quanh nhìn nhận mình như bao người mắt sáng bình thường khác.
Ưu tiên quá là nhiều.
Mình không cần quá là nhiều.
Sự hỗ trợ giúp đỡ.
Mà chỉ đơn giản mình cần được đứng.
Ở cùng một cái vạch đích để tự mình.
Cố gắng và nỗ lực theo đuổi.
Cái mục tiêu của mình giống như mọi người.
Dĩ nhiên đôi khi cái mong muốn đấy.
Nó hơi xa xỉ bởi vì không phải lúc nào.
Mình cũng được trao cơ hội.
Được trao quyền để cố gắng.
Để phấn đấu mà để có thể đứng cùng mặt.
Vạch đích với mọi người thì mình đã phải.
Đấu tranh này, đã phải.
Nỗ lực nhiều hơn rất là nhiều.
Khi mà gặp Giang thì em còn không nhận ra.
Là chị có khiếm khuyết về mắt.
Tại vì là chị luôn xác định được là chị dùng tai của mình.
Chị lắng nghe âm thanh từ phía họ.
Và chị cố gắng hướng ánh nhìn của mình.
Về phía họ cũng như giao tiếp một cách rất bình thường.
Mà tự nhiên chị cười nhiều.
Và cũng như là gương mặt uyển chuyển.
Ngôn ngữ cơ thể thì cũng rất là linh hoạt.
Chính vì thế nên là em tin là chị đã làm rất là tốt.
Em thấy Giang là một cô gái.
Rất là đặc biệt, xử lý tình huống.
Rất là thông minh, đặc biệt.
Trong cái cách mà bạn ấy.
Ăn nói, giao tiếp.
Trong bạn ấy có một cái gì đấy.
Rất luôn là.
Sẵn sàng đối đầu với mọi tình huống.
Không bao giờ tiêu cực.
Có cảm xúc tiêu cực với một vấn đề gì cả.
Không gục ngã trước thử thách của số phận.
Những khó khăn lại là động lực.
Giúp cho Hương Giang cố gắng.
và trở nên nghị lực hơn.
Bên cạnh những kiến thức sách vở.
Cô đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho mình những hành trang.
Về kỹ năng sống, học cách sử dụng máy tính.
Và điện thoại thông minh.
Tuy không được may mắn như nhiều người.
Nhưng Hương Giang luôn lạc quan.
Và sống hết mình cho đam mê.
Hơn 10 năm qua, cô gái này.
Luôn sống tự tin và nuôi dưỡng ước mơ.
Trở thành MC từ trong bóng tối.
Cô đã trở thành nữ MC khiếm thị đầu tiên.
Của show truyền hình thực tế trên sóng VTV.
Kể từ khi sinh ra thì mình đã đối diện với một sự thật là.
Một ngày nào đấy mình sẽ hoàn toàn không nhìn thấy gì.
Mặc dù khi sinh ra thì mình nhìn thấy khoảng 1/10.
Tức là nhìn thấy những cái gì nó lớn.
Mà ở một cái ánh sáng tốt.
Và cái khoảnh khắc mà mình không còn nhìn thấy nữa.
Khi mà mình bước chân lên cấp 2.
Mình có một cách khác để cảm nhận về thế giới.
Ok Google, thời
Tiết hôm nay thế nào? Dự báo thời tiết tại Đồng Tâm hôm nay, 33 độ có giông bão.

chào xe bánh hòn
Để mua vại hương canh.
Cho mai lấy trúc.
Cho anh lấy nàng.
Mình có thể lắng nghe mọi người này.
Có thể cảm nhận cảm xúc mọi người.
Qua hơi thở, qua từ ngôn ngữ cơ thể.
Bóng tối không đáng sợ.
Điều đáng sợ là không thể kết nối được với những người xung quanh.
Và cho dù.
cái cuộc đời đó nó có cái mạng của mình
Cái mảng màu sáng hay những mảng màu tối.
Thì chúng ta cũng cần phải trân trọng.
Mình muốn là.
Một lần trong đời mình phải thực hiện.
Được những cái ước mơ, được làm những cái điều mình thích.
Vừa rồi là phần tin chính đáng chú ý.
Trong bản tin ngày hôm nay.
Mở đầu chương trình sẽ là một tin vui về giá xăng dầu.
Giá xăng RON 92.
Có thể giảm hơn 600 đồng một lít.
Trong phiên điều chỉnh giá xăng dầu.
Của Liên Bộ Tài chính Công Thương ngày hôm nay.
May mắn là mình giành được giải quán quân.
Và từ đó thì mình bắt đầu thử sức.
Với cái việc là dẫn chương trình truyền hình.
Rồi dẫn các sự kiện.
Và việc có thể trở thành nữ MC khiếm thị đầu tiên.
Của Đài Truyền hình Việt Nam.
Nó là một chặng đường dài.
Nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ tiếp tục cố gắng để thực hiện công việc này.
Và cái thời điểm mà bọn mình lên cấp 3.
Thì có rất nhiều bạn khiếm thị cùng khóa với mình.
Tôi muốn trở thành nhà giáo.
Tôi muốn trở thành luật sư.
Và các bạn rất nỗ lực cho điều đó.
Nhưng vấn đề ở chỗ là.
Phụ huynh lại không tin là sẽ có một tương lai tốt đẹp hơn.
Cho những người khiếm thị theo con đường học vấn.
Vì thế nên là bố mẹ các bạn yêu cầu các bạn trở về quê.
Làm những công việc mà người ta mặc định là.
Người khiếm thị thì sẽ làm những cái công việc như vậy.
Mình muốn trở thành một chuyên gia tâm lý.
Để hỗ trợ cho các bạn khuyết tật.
Cũng như là phụ huynh các bạn ấy.
Trong những cái giai đoạn đầu tiên trong cuộc đời.
Mình có một cái mong muốn là một ngày nào đó.
Tất cả trẻ em khuyết tật Việt Nam.
Đều có cơ hội được tới trường giống như mình.
Bởi vì đối với người khuyết tật ấy,
Việc được đi học nó không phải là điều đương nhiên.
Nó là một sự đánh đổi.
Nó là sự cố gắng nỗ lực rất rất nhiều.
Và mình mong là các bạn ấy cũng sẽ có.
Những cái tháng ngày đẹp đẽ giống như mình.
Bởi vì phải đi học thì mới biết là.
Cái ngày tháng được học trong ngôi trường cùng với mọi người ấy.
Nó tuyệt vời như thế nào.
Thì đấy là cái lý do đầu tiên.
Mà mình mong muốn trở thành một chuyên gia tâm lý.
Cái việc học cùng một bạn khiếm thị.
Thì đúng là lần đầu tiên em mới được trải nghiệm.
Và nếu như có sự khác biệt.
Thì em thấy là.
Một số các hoạt động của Giang khó tham gia hơn.
Nhưng nếu mà.
Các cái hoạt động về học thuật hay là về kiến thức của trường.
Giang vẫn có tham gia đầy đủ.
Và có thể tham gia một cách dễ dàng.
Em thì em thấy chị Giang, chị kiểu.
Chị luôn chủ động trong mọi việc.
Và cái cách chị học rất là tốt.
Đặc biệt là sau mà những cái lần mà tổng kết điểm rèn luyện của chị ạ.
Khi mà biết được cái điểm phẩy học của chị.
đều là từ loại giỏi trở lên
Theo mình thì mình đánh giá là Giang là một sinh viên.
Và rất là thông minh.
Ngoài cái sự thông minh như vậy.
Thì bạn Giang còn có một cái sự là rất là cần cù.
Và rất là chịu khó.
Trong cái quá trình gọi là tìm hiểu.
Các cái kiến thức của cái môn học.
Trước mỗi buổi học thì sinh viên bao giờ.
Phải đọc những tài liệu mà liên quan đến môn học.
Rồi sau đó thì trong cái quá trình giảng dạy.
Thì mình cũng sẽ đặt những cái câu hỏi.
Mà liên quan đến tài liệu mà các bạn đọc.
Và khi mình đặt ra những câu hỏi như vậy.
Thì sẵn sàng.
Bao giờ cũng là.

khá là hay và khá là thú vị cho
Ra những câu hỏi khá là hay và khá là thú vị cho cả lớp học.
Có lẽ là ai cũng sẽ tìm cho mình.
Một cái con đường riêng để đi.
Để bước ra khỏi cái vòng tròn của chính mình.
Có một điều đặc biệt của ước mơ.
Khi mà chúng ta không thực hiện được ước mơ này.
Chúng ta hoàn toàn có thể mơ một giấc mơ khác.
Ai cũng sẽ có những trở ngại.
Chúng ta hãy cứ trải nghiệm đi.
Có thể chúng ta sẽ vấp ngã.
Có thể một ngày chúng ta nhận ra là cái con đường.
Mà chúng ta đang đi không hề phù hợp với mình.
Nhưng ít nhất một lần chúng ta nỗ lực.
Và cố gắng.
Thì sau này chúng ta sẽ không bao giờ phải hối hận.
Bởi vì chúng ta thường hối hận về những điều mà chúng ta chưa làm.
Chứ không bao giờ hối hận.
Về những điều mà chúng ta đã làm cả.
Mình cảm thấy mình là một người rất may mắn.
Khi mà ở bên cạnh mình có quá là nhiều người yêu thương.
Và hỗ trợ cho mình rất là nhiều.
Đầu tiên là từ gia đình của mình.
Khi mà còn nhỏ thì bố mẹ thường khuyến khích mình tham gia.
Rất là nhiều hoạt động xã hội.
Từ học múa, học hát, học đàn.
Đi đâu thì bố mẹ cũng đưa mình đi.
Rồi sau này khi mà em gái.
Mình được sinh ra trên đời.
Cái việc đầu tiên khi mà em gái mình biết đọc ấy.
Đó chính là đọc sách giáo khoa cho mình học.
Lần đầu tiên khi mà em mình biết đi xe đạp ý.
Cái việc đầu tiên em ấy làm.
Đấy là đèo mình đi lấy tin.
Bản thân người khuyết tật khi sinh ra.
Chưa chắc họ đã tự ti về ngoại hình của mình.
Cho đến khi rất nhiều người đến và nói rằng.
Cháu rất là đáng thương.
Có thể sau này cháu sẽ không làm được gì cả.
Khi mà mình còn nhỏ có rất nhiều người sang nhà.
Và nói với bố mẹ mình là đừng cho nó đụng vào bất kỳ một thứ gì cả.
Bởi vì nó sẽ hỏng.
Nhưng rất may mắn là bố mẹ mình không có nghĩ như vậy.
Bố mẹ mình giúp mình là tập làm tất cả mọi thứ.
Từ khi mà mình còn học mẫu giáo.
Để có thể tự lập được trong cuộc sống.
Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với livestream của Giang Xinh Đẹp.
Đây sẽ là livestream mà mình làm hàng tháng.
Để chia sẻ với mọi người về những chủ đề khác nhau. Và giống như thường lệ, ai
và giống như thường lệ

Thì hãy để lại một bình luận để mình biết là các bạn đã đi ngang qua.
Đã cùng với mình.
Chia sẻ một buổi tối thú vị như ngày hôm nay.
Và như ở trên caption.
Mình đã nói chủ đề của ngày hôm nay là.
Làm thế nào để chọn đúng trường, đúng ngành mà mình yêu thích.
Khi mà chúng ta yêu thích, đam mê một công việc nào đó.
Thì mình sẽ dành rất là nhiều thời gian.
Để rèn luyện, để cố gắng.
Và MC thì không chỉ đơn giản là.
Chúng ta cần xinh đẹp.
Chúng ta cần phải nói trôi chảy.
Mà chúng ta còn phải là một người có kiến thức.
Thì đó cũng phải là một quá trình để chúng ta tích lũy.
Thì Hương Giang dành rất là nhiều thời gian để đọc sách.
dành rất là nhiều thời gian để đọc sách
Nghiên cứu về những cái lĩnh vực khác nhau.
Rồi khi mà mình cảm thấy rằng là đi dẫn hiện trường.
Không phải lúc nào cũng sẽ có một ekip đầy đủ.
Tất cả các công đoạn cho mình.
Có những lần mà Giang đi dẫn ở ngoại tỉnh rất là xa.
Thì mình phải biết cách phối đồ.
Và mình phải học cách make up.
Lúc đầu thì dĩ nhiên là nó sẽ không đẹp.
Nó sẽ không được chỉnh chu.
Nhưng mà cái gì mình cứ rèn luyện nhiều.
Rồi cuối cùng nó cũng sẽ làm được.
Mình nghĩ rằng cái trở ngại nó không chỉ đến với người khuyết tật.
Ai trong cuộc sống cũng đều có những trở ngại.
Đều có những cái khó khăn riêng.
Điều quan trọng là chúng ta đối diện.
Và vượt qua nó như thế nào.
Nơi nào có ý chí, nơi đó có con đường.
Có rất nhiều lý do để chúng ta chùn bước.
Nhưng mà điều quan trọng là.
Khi mà chúng ta có một cái mục tiêu cho mình.
Khi mà chúng ta nỗ lực vì mục tiêu đó.
Thì ít nhất là chúng ta sẽ có được.
Những cái bài học để trưởng thành.
Chưa nói đến kết quả của nó như thế nào.
Và đúng là khi chúng ta.
Bắt đầu những cái ước.
Mơ từ những cái sở thích của mình.
Từ những cái điều nhỏ nhặt nhất ấy.
Thì mỗi ngày chúng ta đã là một hạnh phúc rồi.
Và chúng ta sẽ mỗi ngày được sống với những cái niềm vui của mình.
Ta đã nghe trong tim mình người.
nhưng cuộc đời ơi ta mến thương
Nghe trong tim mình.
Lời yêu thương.